Thời điểm nắng nóng, nhiệt độ tăng cao, tại huyện miền núi Cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã xảy ra vụ cháy rừng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ hôm nay tại khu vực rừng Pumon thuộc địa phận bản Siêng Thù, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Huyện Kỳ Sơn đã huy động lực lượng chức năng gần 100 người tham gia chữa cháy rừng do địa phận khu vực bị cháy núi cao hiểm trở.
Cộng với thời tiết nắng nóng, nhiệt độ ngoài trời cao, ngọn lửa lan nhanh nên công tác tiếp cận hiện trường dập lửa gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu chưa thể thống kê được số diện tích rừng bị thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân địa phương đốt rừng làm rẫy.